Thưa quý vị, trong bối cảnh hàng hóa đầu vào sản xuất chi phí tăng, trong khi giá điện được giữ nguyên từ năm 2019 cho đến nay.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN dự kiến sẽ lỗ khoảng 31.000 tỷ đồng trong năm 2022.
Trước thực tế này, EVN đã đề xuất tăng giá bán điện trong thời gian tới.
Đề xuất này có hợp lý và khả thi hay không? Làm thế nào để cân đối giữa bên bán và bên mua để nếu có điều chỉnh giá điện cũng không tác động ngược lại đến nền kinh tế?
Đây sẽ là nội dung của vấn đề và chính sách ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tính toán của EVN hồi giữa năm cho thấy, giá bán lẻ điện bình quân năm 2022 phải lên mức 1.915,59 đồng một kW.
Mức này cao hơn 2,74% so với giá bán lẻ điện bình quân đang áp dụng hiện nay là 1.844,64 đồng một kW.
Mức giá hiện hành đang được áp dụng từ năm 2019 đến nay.
Như vậy, với giá bán lẻ điện bình quân ở mức 1.864 đồng trên 1 kW, chắc chắn ngành điện đang phải bù lỗ.
Nếu giá điện nó thấp thì một ai đó phải trả, thì cuối cùng là cũng ngân sách phải bù hoặc là EVN phải chịu lỗ.
Mà khi mà đã lỗ lỗ liên tục như thế thì có nghĩa rằng năng lực đầu tư thêm để giải quyết cái vấn đề trung và dài.
Hạn của cung cấp điện nó sẽ suy giảm.
Chúng ta đấy phải đảm bảo là công khai minh bạch, đồng thời phải bóc tách được xem là trong cái việc lỗ đó thì nó xảy ra ở đâu và như thế nào.
Và nên tính toán cái mức tăng bao nhiêu cho nó phù hợp, tác động đối với cả tăng trưởng, cả lạm phát cũng như là cái tác động đối với người dân và doanh nghiệp.
Thưa quý vị, khi tăng giá điện thì chắc chắn là sẽ kéo theo tăng giá các mặt hàng, nhất là vật tư nguyên liệu phục vụ cho sản xuất.
Đặc biệt là trong thời điểm Tết Nguyên đán.
Đang cận kề. Do vậy thì nhiều chuyên gia cho rằng là cần phải tính toán kỹ lưỡng đối với vấn đề tăng giá điện hiện nay.
Chia sẻ về vấn đề này thì trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong sẽ có những phân tích cụ thể.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đánh giá như thế nào về đề xuất tăng giá bán điện của EVN trong bối cảnh hiện nay ạ?
EVN luôn luôn chủ động đề xuất tăng giá mỗi khi có biến động tăng giá.
Và điều đó thì nguyên tắc là hợp lý.
Nếu như các chi phí đầu vào của EVN tăng thực sự và đã được các quan chức năng kiểm toán xác định và đảm bảo cái sự hợp lý của việc tăng này.
Tuy nhiên chúng ta thấy rằng là trong thực tế thì EVN hầu như là chỉ có một chiều đề nghị tăng lên mà chưa bao giờ có đề nghị giảm xuống.
Kể cả khi mà giá xăng dầu thế giới giảm tới 50%.
Điều này cho thấy rõ ràng là nên có sự cân bằng hơn.
Giữa các đề nghị tăng giá với đề nghị giảm giá.
Vâng, trước mỗi lần đề xuất tăng giá điện thì dư luận cũng như là người dân doanh nghiệp đều lo lắng vì cuộc sống hàng ngày và quá trình sản xuất kinh doanh của họ bị ảnh hưởng trực tiếp.
Vậy thì tiến sĩ Nguyễn Minh Phong có thể phân tích những tác động của việc tăng giá điện đến cuộc sống của người dân cũng như là các hoạt động sản xuất không ạ?
Thứ nhất nó làm tăng các cái chi phí đầu vào của các hoạt động sản xuất kinh doanh có dùng điện.
Cũng như tăng chi phí của người dân đối với việc tiêu thụ điện.
Và do đó nó làm tăng cái sức ép giá cả, làm tăng cái giá thành và tăng các cái chi phí của người dân.
Và nó dẫn đến là giảm cái sức cạnh tranh của hàng hóa, giảm động lực tăng trưởng kinh tế, giảm các cái mức sống thực tế của người dân.
Và thậm chí có thể làm giảm cái tổng cầu xã hội và từ đó làm giảm cái động lực tăng trưởng kinh tế.
Đương nhiên chúng ta cũng thấy có một tác động tích cực khác, đó là mỗi khi tăng giá điện thì thường là các cái hoạt động dịch vụ tiêu dùng.
Hoặc là sản xuất nào mà sử dụng điện đều phải đẩy mạnh cái sự tiết kiệm.
Rất có thể những cái ngành mà tiêu tốn nhiều điện năng hoặc là đầu tư vào để lợi dụng giá điện rẻ đó.
Họ sẽ phải dịch chuyển để mà thu hẹp những cái cơ hội của cái việc lợi dụng giá xăng dầu tăng này.
Họ sẽ phải điều chỉnh sản xuất để mà giảm bớt những cái công nghệ lạc hậu.
Đây là một cái tác động tích cực, có thể nói là đáng ghi nhận nếu như chúng ta quản lý tốt cái chi phí giá điện.
Vâng, vậy đâu là giải pháp đối với vấn đề tính toán giá điện?
Làm sao để vừa đảm bảo cho sản xuất của doanh nghiệp ngành điện cũng như là vừa hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp ạ?
Giải pháp quan trọng nhất và tốt nhất chính là vấn đề về tăng cái tính cạnh tranh thị trường của ngành điện.
Giảm thiểu cái tình trạng độc quyền vừa đá bóng vừa thổi còi của ngành điện.
Đây là một trong những giải pháp căn cơ nhất và cũng là nằm trong xu hướng chung chúng ta chuyển mạnh sang kinh tế thị trường.
Thứ hai nữa là trong quá trình như vậy đó.
Thì chức năng nên tăng cường cái sự kiểm toán cũng như là tạo ra những cái cơ sở pháp lý.
Buộc ngành điện cũng như là các cái đơn vị sản xuất kinh doanh điện là phải hướng tới cái chi phí thấp nhất.
Điều thứ ba nữa đó là đa dạng hóa về giá cả.
Theo cái hướng là hướng tới việc hỗ trợ những cái tầng lớp mà dễ bị tổn thương.
Đồng thời đó là loại trừ những cái doanh nghiệp nào mà lạm dụng cái giá điện thấp.
Để mà sản xuất kinh doanh vì lợi ích của mình làm ảnh hưởng tới xã hội.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là cái việc mà sơ đồ hóa điện 18.
Cần phải hiện thực hóa được nhanh.
Theo cái hướng là khuyến khích người sản xuất điện bán trực tiếp cho người tiêu dùng.
Giảm thiểu cái nghịch lý hiện nay là giá điện không ngừng tăng lên.
Trong khi có một số nguồn điện tái tạo rẻ thì lại không tiêu dùng được.
Không tiêu thụ được do bị quá tải hoặc là do không tìm được người tiêu thụ.
Vâng ạ, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Vâng thưa quý vị, phải khẳng định rằng là các chuyên gia đều cho rằng tăng giá điện là hợp lý.
Bởi vì trong thực tế thì giá điện bình quân là 1.864,44 đồng một kwh.
Đã được duy trì từ năm 2019 đến nay.
Bên cạnh đó thì các chi phí đầu vào cho sản xuất điện thời gian qua.
Như là dầu, than và các chi phí khác đã đều tăng.
Và đồng tình với đề xuất tăng giá điện trước những khoản lỗ của EVN.
Thế nhưng mà theo các chuyên gia thì cần phải tính toán cho phù hợp.
Tránh gây ra những tác động ngược với nền kinh tế.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của An ninh ngày mới.